Thưa quý vị, do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh yếu bổ sung nên cho đêm nay và ngày mai.
Tại khu vực Bắc Bộ trời nhiều mây hơn, có mưa nhỏ vài nơi với nền nhiệt độ giảm nhẹ.
Giao động xung quanh mức là 17 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Đáng lưu ý vẫn chỉ là tình trạng sương mù, phần nào làm giảm tầm nhìn vào lúc sáng sớm.
Vì vậy người dân cần hạn chế tốc độ khi tham gia giao thông để đảm bảo an toàn.
Tại Trung Bộ, khu vực các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ vẫn có mưa lớn kéo dài.
Trọng tâm mưa là các tỉnh Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là 120 hai trăm 80 mm, có nơi là trên 350 mm.
Các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, lượng mưa là từ 40 đến 70 mm.
Do mưa lớn kéo dài nên người dân cần tiếp tục đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị do chịu tác động của không khí lạnh tăng cường yếu.
Nên mưa cũng tăng lên ở diện giải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to với nền nhiệt giảm nhẹ.
giao động ở mức là 19 hai mươi năm độ, đêm và sáng trở rét.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa nên nhiệt độ ở mức là 20 đến 28 độ.
Phần còn lại thuộc Ninh Thuận, Bình Thuận thì nhiệt độ là 22 đến 30 độ.
Ở phía Nam, tại cả vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của rãnh xích đạo kết hợp với nhiễu động gió trên cao.
Nên duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra ngập úng ở khu đô thị và vùng trũng thấp.
Cũng bị đẩy lên cao, vì vậy người dân cần lưu ý đề phòng.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại cả hai khu vực này thì chưa tăng cao.
Ở Tây Nguyên, trưa chiều ở mức là 26 hai mươi 29 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Làm giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa thì có gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, nhiều mây, đêm có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm có sương mù rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, gió nhẹ.
Đêm và sáng trời rét, nhiệt độ từ 18 đến 24 độ.